Dự án nâng cấp mở rộng tuyến quốc lộ 24 đoạn từ thành phố Kon Tum đến huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Được Bộ Giao thông Vận tải giao cho Sở Giao thông Vận tải tỉnh Con Tum làm chủ đầu tư.
Với tổng kinh phí 400 tỷ đồng bằng nguồn vốn trái phiếu chính phủ.
Theo tiến độ, lẽ ra dự án này đã phải hoàn thành chậm nhất vào cuối tháng 4 năm 2020.
Nhưng đến nay sau hai lần gia hạn, thời hạn thi công dự án đã hết, công tác đền bù.
Giải phóng mặt bằng chưa xong nên chưa thể thi công, làm ảnh hưởng lớn đến giao thông qua lại của người dân nơi đây.
Đến nay, hầu hết các gói thầu trên tuyến quốc lộ 24 đã hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Riêng gói thầu số 7 đoạn qua địa bàn xã Đắc Là, thành phố Con Tum còn khoảng 8 hộ dân.
Chưa nhận tiền bồi thường giải phóng mặt bằng. Nguyên nhân theo người dân là do giá đền bù quá thấp.
Như gia đình nhà chúng tôi ở đây là giá đất thu hồi 1 mét vuông là 16.
Thì vậy 16 ngàn ấy thì có đủ như là ăn một bát phở hoặc là uống một ly cà phê không với cái giá hiện tại như bây giờ?
Mà trong khi đó là chủ tịch ủy ban nhân dân xã mua với cái giá đất 2.300.000 một mét.
Nhưng mà thành phố Kon Tum thì đền bù cho người dân có 16.
Và cái giá cả thị trường là 2.300.000 một mét vuông thì chúng ta thấy là nó quá chênh lệch.
Không chỉ đưa ra giá đền bù thấp mà theo ý kiến của các hộ dân nơi đây.
Việc thực hiện thu hồi bồi thường tại gói thầu số 7 quốc lộ 24 đoạn qua xã Đắc Là, thành phố Con Tum thiếu công khai minh bạch.
Ý kiến của người dân cho rằng chính quyền thành phố Kon Tum căn cứ luật đất đai năm 2003 để bồi thường cho người dân vào năm 2015 là không đúng.
Vì đã có luật đất đai sửa đổi 2013.
Số hộ này là cái số hộ chưa có hiểu hết, vì vậy cố tình thì trong đó có một vài hộ là tôi nói là gia đình với nhau.
Cố tình cứ đùa theo cái luật 213 mình thực hiện hai luật 213 chúng tôi không thực hiện được.
Để giải quyết vấn đề này, tỉnh Kon Tum đã chỉ đạo thanh tra tỉnh Kon Tum thanh tra toàn diện công tác đền bù gói thầu số 7 quốc lộ 24 đoạn qua thành phố Kon Tum.
Đồng thời thành lập một tổ liên ngành do Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh làm tổ trưởng.
Phối hợp với thanh tra tỉnh và Ủy ban nhân dân thành phố Con Tum.
Ra soát lại các phương án đền bù, tổng hợp ý kiến để lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum đối thoại trực tiếp với các hộ dân còn thắc mắc.
Trong phương án đền bù giải phóng mặt bằng gói thầu số 7 quốc lộ 24 đoạn qua thành phố Con Tum.
nhằm bàn giao mặt bằng, thi công hoàn chỉnh gói thầu, đưa tuyến đường vào khai thác sử dụng.